Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý sinh năm 1925 tại Nghệ An.
Ông là một trong năm nhạc sĩ đầu tiên cùng với nhạc sĩ Nguyễn Xuân Khoát, Đỗ Nhuận.
Lưu Hữu Phước, Văn Cao thành lập nên Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
Tên tuổi của ông gắn liền với nhiều ca khúc đi cùng với năm tháng như Dư Âm.
Bài ca 5 tấn, Người đi xây hồ kẻ gỗ.
Bên cạnh đó, ông cũng là tác giả của nhiều ca khúc thiếu nhi nổi tiếng.
Sự ra đi của ông khiến cho người yêu âm nhạc không khỏi xót xa và tiếc nuối.
Gắn bó gần như trọn vẹn cuộc đời cho âm nhạc Việt.
Cố nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý đã cống hiến cho âm nhạc nước nhà những ca khúc bất hủ.
Sống mãi với thời gian như Dư Âm, Người đi xây hồ kẻ gỗ.
Mẹ yêu con cùng nhiều ca khúc thiếu nhi nổi tiếng Màu áo chú bộ đội, Gà mái mơ.
Các tác phẩm âm nhạc của ông luôn được ông chắt chiu.
Nghiền ngẫm qua những chuyến đi thực tế trong thời gian dài.
Nhiều sáng tác của ông sử dụng khéo léo chất liệu dân ca của vùng miền.
Chất trữ tình được thể hiện qua lời ca trau chuốt cùng với giai điệu mượt mà và mang đậm bản sắc dân tộc.
Cũng như các ca sĩ trân trọng yêu thương âm nhạc của cố nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý.
Với nữ ca sĩ Thành Lê, quán quân Sao Mai 2007.
Người đã thể hiện thành công nhạc phẩm Một khúc tâm tình của người Hà Tĩnh, Mẹ yêu con.
Âm nhạc của Nguyễn Văn Tý luôn mang một vẻ đẹp lộng lẫy nhưng cũng dung dị lạ kỳ.
Khi mà mình cất lên tiếng hát thì nó đã rất rất là gần gũi, rất là tình cảm.
Với không những là người nghệ sĩ cũng giống như là những khán giả nghe.
Tức là những ca khúc nó rất là sâu lắng và phải nói là được hát những ca khúc của ông.
Trong những cái chương trình lớn nhỏ thì đấy cũng là một cái niềm vui và niềm tự hào.
Vì mình là người mà mang những ca khúc của ông đến với khán giả.
Được trao tặng giải thưởng Hồ Chí Minh.
Năm 2000, dù giờ đây đã đi xa, nhưng những giai điệu, lời ca bất hủ.
Cùng sự cống hiến lặng thầm, bền bỉ của cố nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý.
Sẽ luôn sống mãi, trở thành minh chứng cụ thể nhất cho hình ảnh về một người nhạc sĩ đa cảm.
Tài hoa trên những dấu trang sáng chói của nền âm nhạc nước nhà.
Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý ra đi trong nhẹ nhàng thanh thản.
Xin thành kính tri ân gửi đến ông nén nhang tưởng nhớ với nỗi buồn.